Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa đấu tranh bắt giữ 9 đối tượng.
Cùng chú tại huyện Phong Điền có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo điều tra ban đầu, từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5, Ngô Văn Tùng nhận trang cá độ.
www.agbóng88.com rồi chia tài khoản giao cho các đối tượng trên để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc là hơn 3 tỷ đồng, số tiền đánh bạc là hơn 20 tỷ đồng.
Liên tiếp các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an tỉnh Lai Châu triệt phá.
Trong những ngày vừa qua, tang vật là gồm hơn 23 bánh heroin.
Tại bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Má A Tổng.
Thu giữ 12 bánh heroin. Qua điều tra ban đầu, Má A Tổng khai nhận đã lấy số ma túy.
Trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá là 120 triệu đồng.
Một bánh. Trước đó tại xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn, ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng.
Là Tẩn Sai Phìn và Tả Sử Mẩy cùng chú tại huyện Nậm Nhùn khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an bắt giữ Lò Thị Việt, Phản Xê Hử, thu giữ thêm 9,5 bánh heroin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị, cơ sở y tế khác trên địa bàn tỉnh.
Qua kết quả giải quyết đã có đủ căn cứ xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm nên khởi tố vụ án hình sự.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo thông báo kết luận thanh tra việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm.
Vaccine, thuốc phòng chống covid mười chín. Tổng giá trị hợp đồng mua sắm của các đơn vị ở Đồng Tháp.
Trong năm 2020 và 2021 là hơn 742 tỷ đồng.
Riêng đối với công ty cổ phần công nghệ Việt Á, các đơn vị ở Đồng Tháp đã mua sắm 10 gói thầu.
Với giá trị hợp đồng hơn 233 tỷ đồng.
Trong đó giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán gần 157 tỷ đồng.
Và còn hơn 40,6 tỷ đồng chưa thanh toán.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên sơ thẩm xét xử bị cáo Trần Ngọc Hà.
Cựu chủ tịch hội đồng thành viên, cựu tổng giám đốc công ty máy động lực và máy nông nghiệp.
Và 15 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Ngọc Hà bị cáo buộc đã 3 lần để xảy ra sai phạm.
Gây thất thoát hơn 140 tỷ đồng tài sản nhà nước.
Là người đầu tiên được xét hỏi, bị cáo Hà bác bỏ.
Kết mình phải chịu trách nhiệm trong ba sai phạm gây thất thoát hơn 140 tỷ đồng.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và cho rằng mình đã làm tròn trách nhiệm.
Tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp.
Ngày mai 19 tháng 5, phiên tòa tiếp tục phần thẩm vấn.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc phân cấp công tác đăng ký xe ô tô.
Mô tô cho công an các cấp huyện, công an cấp xã. Thời gian vừa qua.
Các địa phương trên cả nước đã tiến hành rà soát, đánh giá các điều kiện, năng lực, cơ sở vật chất.
Trang thiết bị phục vụ cho công tác đăng ký xe của công an cấp huyện xã.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện kế hoạch, công an các tỉnh, thành phố đã lập các đoàn công tác.
Trực tiếp xuống kiểm tra tại công an cơ sở, vận hành thử nghiệm đăng ký xe trên hệ thống.
Đến nay, đa số công an các huyện, thành phố và công an các xã đủ điều kiện đăng ký xe.
Đã được trang bị và lắp đặt đầy đủ máy tính, hệ thống bấm biển, cài đặt phần mềm đăng ký.
Đường truyền, niêm yết công khai các thủ tục, biểu mẫu có liên quan.
Đến nay, hầu hết các đơn vị đã hoàn thành công tác chuẩn bị, sẵn sàng triển khai.
Việc phân cấp đăng ký xe cho công an cấp huyện, cấp xã từ ngày 21 tháng 5 tới đây.
Mở đầu với một số tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 18 tháng 5.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự lễ.
Và thực hiện nghi thức khánh thành đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Và phát động chương trình Mái ấm tình nghĩa an sinh xã hội.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Đại tướng Phan Văn Giang.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Về phía Bộ Công an có sự tham dự của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Công trình đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ nằm trên đồi S.
Phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Di tích đồi F là một trong 45 điểm di tích thành phần của di tích quốc gia đặc biệt.
Chiến trường Điện Biên Phủ nằm liền kề với di tích đồi A1.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc thành kính tưởng nhớ.
Và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn tới Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp, đồng thời mãi mãi khắc ghi công lao to lớn.
Của các tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Quân và dân cả nước đã anh dũng chiến đấu, hy sinh, làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ vang dội.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã trở thành biểu tượng của sự kế thừa.
Phát huy truyền thống lịch sử vẻ vang hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Ngay tại buổi lễ, các nhà tài trợ đã hưởng ứng chương trình Mái ấm nghĩa tình.
An sinh xã hội của tỉnh Điện Biên với số tiền khoảng hơn 160 tỷ đồng.
Tiếp đó trong sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự lễ phát động trồng cây hưởng ứng. Cơ quan thông tấn báo chí của Trung ương.
Đề án trồng 1 tỷ cây xanh giai đoạn 2021-2025 do tỉnh Điện Biên tổ chức.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên.
Sau khi nghe đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh báo cáo tình hình kinh tế.
Văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng trong quý I 2022, Chủ tịch nước đã ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực của Điện Biên.
Trong việc triển khai có hiệu quả tinh thần nghị quyết 13 của Đảng, nghị quyết 14 của Đảng bộ tỉnh.
Đồng chí cũng nhấn mạnh vị trí chiến lược quan trọng về quốc phòng an ninh và lợi thế thu hút phát triển du lịch, kinh tế của tỉnh Điện Biên.
Chủ tịch nước đề nghị thời gian tới, Điện Biên cùng với các tỉnh biên giới khác cùng tập hợp nguồn lực.
Để tạo nên thành trì kinh tế vững chắc cho đất nước. Yêu cầu các địa phương Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu.
Nghiên cứu, đề xuất cơ chế liên kết xây dựng khu kinh tế hành lang vòng cung các tỉnh biên giới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công an Điện Biên đã nắm chắc tình hình, tham mưu và tổ chức triển khai có hiệu quả nhiều chủ trương giải pháp.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, phát huy tốt vai trò, hiệu quả của lực lượng công an chính quy cấp xã.
Thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên cần chủ động hơn nữa trong công tác tham mưu.
Đánh giá đúng và trúng về tình hình, địa bàn, đối tượng để có đối sách quản lý, đấu tranh phù hợp.
Đặc biệt cần quan tâm chú trọng đến những vấn đề liên quan đến an ninh dân tộc, tôn giáo và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Tối qua 17 tháng 5, chuyên cơ chở Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước.

Đến sân bay Nội Bài, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại chuyến thăm chính thức này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và lãnh đạo cấp cao của Lào đều khẳng định.
Trước những diễn biến phức tạp hiện nay trong tình hình quốc tế và khu vực.
Hai bên càng thấy rõ giá trị của việc duy trì và vun đắp mối quan hệ láng giềng gắn bó.
Thủy chung có 102 đối với an ninh và phát triển của hai nước.
Coi đó là quy luật phát triển có ý nghĩa sống còn và là một trong những nhân tố quyết định đảm bảo thắng lợi của sự nghiệp cách mạng mỗi nước.
Chuyến thăm trong 2,5 ngày với lịch hoạt động dày đặc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã có 27 hoạt động chính thức.
Hoạt động bên lề. Với mối quan hệ đặc biệt có 102 Việt Nam Lào.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến và các cuộc tiếp xúc cấp cao khác.
Câu nói của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Việt Lào.
Hai nước chúng ta tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long được nhắc đi nhắc lại nhiều lần.
Thể hiện những tình cảm sâu đậm của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Phát biểu tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Lào Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chuyến thăm chính thức đầu tiên của lãnh đạo chủ chốt Việt Nam đầu tiên tới Lào trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn.
Kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Đồng thời cũng là đoàn lãnh đạo nước ngoài cấp cao nhất đến thăm Lào kể từ sau thành công của Đại hội lần thứ 11 Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Và từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 9 của Lào.
Thể hiện sự coi trọng đặc biệt của Đảng, Nhà nước Việt Nam và cá nhân Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đối với việc gìn giữ và không ngừng củng cố mối quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Chuyến thăm cũng truyền tải tới các bạn một thông điệp.
Lãnh đạo và nhân dân Việt Nam thì luôn chia sẻ và thấu hiểu và cũng là với những cái thách thức mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đang phải trải qua hiện nay.
Và khẳng định là chúng ta Việt Nam, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam thì luôn luôn sẵn sàng cùng với các bạn Lào để tháo gỡ và ủng hộ các bạn để làm sao các bạn vượt qua được thách thức và tiếp tục phát triển.
Hai chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao kết quả triển khai thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Mười bảy 2021 với nhiều hoạt động phong phú, thiết thực.
Nhất là việc phối hợp triển khai thành công dự án xây dựng nhà Quốc hội của Lào, món quà của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Tiếp nối những thành công của các thỏa thuận trước và khắc phục những tồn tại.
Chuyến thăm chính thức này đã có nhiều thỏa thuận được ký kết giữa hai quốc hội, các ủy ban của Quốc hội.
Hai chủ tịch Quốc hội đã ký kết cái thỏa thuận hợp tác trong cái giai đoạn 5 năm tới đây.
Và theo đó thì chúng ta tiếp tục nâng tầm, nâng chất cái hoạt động hợp tác giữa Quốc hội hai nước theo hướng ngày càng thiết thực và hiệu quả hơn.
Cụ thể ở cái việc chúng ta tiếp tục đẩy mạnh cái quan hệ cấp cao giữa lãnh đạo Quốc hội hai nước, rồi giữa lãnh đạo cũng như các đoàn của các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thậm chí các đoàn đại biểu Quốc hội.
Để chúng ta có những cái hoạt động thật sự là thiết thực hiệu quả với quốc hội của bạn.
Chuyến thăm chính thức Lào của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao nước ta đã diễn ra rất thành công.
Góp phần đưa quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào nói chung.
Và quan hệ giữa Quốc hội hai nước nói riêng ngày càng phát triển và đâm hoa kết trái, mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Sáng nay tại Hà Nội, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 06 NQTVK ngày 24 tháng 1 năm 2022 của Bộ Chính trị về quy hoạch xây dựng, quản lý và phát triển bền vững đô thị Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ trì tại điểm cầu Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ khu vực phía Bắc.

Mục tiêu cụ thể như tỷ lệ đô thị hóa đến năm 2025 đạt tối thiểu 45%, đến năm 2030 đạt trên 50%. Tỷ lệ đất xây dựng đô thị trên tổng diện tích đất tự nhiên đạt khoảng 1,5 đến 1,9% vào năm 2025, đến năm 2030 đạt khoảng 1,9.
Số lượng đô thị toàn quốc đến năm 2025 đạt khoảng 950 đến 1.000 đô thị, đến năm 2030 khoảng 1.000 đến 1.200 đô thị.
Kinh tế khu vực đô thị đóng góp vào GDP cả nước khoảng 75% vào năm 2025 và khoảng 85% vào năm 2030.
Để đạt được các mục tiêu nêu trên.
Nghị quyết 06 nêu rõ các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu như hoàn thiện thể chế, chính sách, tạo thuận lợi cho quá trình đô thị hóa, công tác quy hoạch, xây dựng, quản lý và phát triển đô thị bền vững.
Tập trung xây dựng phát triển hệ thống đô thị quốc gia bền vững và đồng bộ về mạng lưới.
Đẩy mạnh phát triển nhà ở, hệ thống hạ tầng đô thị đồng bộ, hiện đại, liên kết thích ứng với biến đổi khí hậu, xây dựng và hoàn thiện mô hình chính quyền đô thị, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý đô thị và chất lượng cuộc sống đô thị, bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội, an ninh, an toàn và trật tự đô thị.
Tại hội nghị, đại diện các bộ, ban, ngành, đại diện các địa phương cũng đã trình bày các tham luận, nêu ra những vấn đề còn tồn tại, chia sẻ những kinh nghiệm hay, các giải pháp hiệu quả trong từng lĩnh vực và tại mỗi địa phương.
Các ý kiến đều bày tỏ đồng tình với các nội dung của nghị quyết, khẳng định nghị quyết là cơ sở, căn cứ chính trị quan trọng cho sự ra đời của cơ chế chính sách mới, tạo động lực để phát triển đô thị, góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững.
Tối nay 18 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật Chiến công dâng Bác, lễ tuyên dương trao giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu năm 2000.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Lễ tuyên dương trao giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Đây là một dịp có ý nghĩa đặc biệt nhằm tôn vinh những thành tích chiến công tiêu biểu của phụ nữ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu là phần thưởng cao quý của Bộ Công an trao tặng với mục đích tôn vinh những gương phụ nữ công an có thành tích đặc biệt xuất sắc trong học tập, công tác, chiến đấu, tạo sự lan tỏa rộng rãi trong và ngoài lực lượng công an nhân dân. Tiếp theo Xin chúc mừng.
bốn mươi cá nhân đạt giải thưởng phụ nữ công an tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi
2020, 2021 là những nữ cán bộ chiến sĩ mưu trí, bản lĩnh, kiên quyết đấu tranh và sẵn sàng đương đầu với những khó khăn gian khổ.
Là những cán bộ nữ tận tâm, trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, chủ động, sáng tạo, có nhiều sáng kiến trong triển khai thực hiện công tác tại đơn vị.
Là những y bác sĩ không quản ngại ngày đêm, khó khăn, nguy hiểm để chăm sóc, bảo vệ tính mạng, sức khỏe của nhân dân và đồng đội trước đại dịch Covid-19.
Các đồng chí thực sự là nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phong trào dân vận khéo tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, biên giới, vùng trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng 40 cá nhân đạt giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu được tuyên dương và cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Cán bộ, hội viên phụ nữ trong Công an Nhân dân cần phải tiếp tục phấn đấu không ngừng, học tập theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tích cực rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị vững vàng, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu và mong muốn Hội Phụ nữ các cấp và các hội viên của phụ nữ trong Công an Nhân dân tổ chức và thực hiện tốt phong trào thi đua, các cuộc vận động, chú ý hướng về cơ sở.
Mỗi cán bộ hội viên cần nhận thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm của bản thân, ra sức tự học, tự rèn, tự soi, tự sửa và vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Qua mỗi câu chuyện được các nữ cán bộ chiến sĩ chia sẻ tại chương trình, càng thể hiện rõ nét hơn bản lĩnh, trí tuệ, tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần đến. Thành.